Trong khi đó, theo hãng tin TASS của Nga, nhằm tạo điều kiện cho các hoạt động hỗ trợ nhân đạo.
Hôm nay, quân đội Nga sẽ ngừng bắn và mở các hành lang nhân đạo tại bốn thành phố của Ukraine.
Gồm thủ đô Kiev, Kharkov, Sumy và Mariupol.
Thông báo của Văn phòng Điều phối Liên bộ về ứng phó nhân đạo ở Ukraine nêu rõ.
Quyết định được đưa ra xuất phát từ tình hình nhân đạo tại các thành phố trên.
Và theo yêu cầu cá nhân của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron gửi Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Các hành lang nhân đạo được mở vào lúc 10 giờ theo giờ Moscow, tức 14 giờ theo giờ Việt Nam.
Trước đó, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres kêu gọi các bên trong cuộc xung đột ở Ukraine.
Ngừng bắn để tạo điều kiện cho dân thường sơ tán an toàn khỏi các thành phố.
Và hàng viện trợ nhân đạo có thể đến được với những người còn bám trụ lại.
Liên Hợp Quốc ước tính là số người sơ tán tránh xung đột ở Ukraine đến thời điểm này là hơn 1,5 triệu người.
Và dự kiến có thể sẽ lên tới con số 4 triệu.